Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, nhiều trường đại học cho biết lễ tốt nghiệp và trao bằng cho sinh viên năm cuối sẽ phải lùi lại so với mọi năm.
Nhưng không vì thế mà các tân cử nhân phải chịu thiệt thòi về mặt giấy tờ hay chậm tốt nghiệp.
Em Trần Huyền Chi, sinh viên năm cuối trường Đại học Sư phạm Hà Nội cho biết đang làm hồ sơ xin việc.
Nhưng do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên việc nhận bằng của em sẽ phải lùi lại so với mọi năm.
Điều này ảnh hưởng không nhỏ tới cơ hội việc làm của em.
Theo dự tính của em thì sau khi ra trường em sẽ nộp bằng và xin vào làm việc ở số cơ sở trường quốc tế ạ.
Nhưng mà theo em tìm hiểu thì người ta không cho nợ bằng á. Thế là bây giờ em đang không biết phải làm thế nào.
Do thời gian qua thực hiện cách ly xã hội, nhiều cơ quan doanh nghiệp tạm nghỉ nên cũng ảnh hưởng tới kế hoạch thực tập của sinh viên năm cuối.
Theo đó, cũng ảnh hưởng tới thời gian tốt nghiệp.
Tuy nhiên, Ban chủ nhiệm khoa quốc tế, Trường Đại học Quốc gia Hà Nội khẳng định.
Tất cả các đợt xét tốt nghiệp sẽ theo đúng kế hoạch năm 2020.
Những sinh viên có nhu cầu tốt nghiệp sớm, tốt nghiệp đúng hạn sẽ được xét ngay sau khi các em hoàn thành chương trình đào tạo.
Quan trọng nhất đó là cái việc thực hiện đồng bộ tất cả những cái.
theo đó thì tất cả các đơn vị tất cả các đối tượng từ sinh viên giảng viên thu bộ phận phục vụ khảo thí thanh tra bộ phận công nghệ thông tin đều phải vào cuộc
Các đối tượng từ sinh viên, giảng viên, các bộ phận phục vụ, khảo thí, thanh tra và bộ phận công nghệ thông tin đều phải vào cuộc. Và thông qua đó thì sẽ giúp cho chúng tôi thực hiện tốt được tất cả các khâu liên quan đến đào tạo và cuối cùng là để đảm bảo tiến độ tốt nghiệp.
Nhiều trường khẳng định việc hướng dẫn khóa luận tốt nghiệp thời gian qua khi thực hiện cách ly xã hội được triển khai bằng các phương tiện online.
Cũng không ảnh hưởng nhiều tới tiến độ tốt nghiệp của sinh viên.
Giảng viên đang trực tiếp sửa bài và khóa luận tốt nghiệp và đề án cho sinh viên.
Quá trình sửa bài này thì thực hiện qua các phương tiện liên lạc cá nhân hoặc thư.
Chính vì vậy thì kế hoạch tốt nghiệp của trường sinh viên trường Đại học Lâm nghiệp hoàn toàn chưa bị ảnh hưởng bởi tác động của dịch Covid.
Do kế hoạch học tập của năm 2020 được điều chỉnh lùi 4 tuần, nên thời hạn hoàn thành học phần tốt nghiệp của các trường đại học cũng lùi tương ứng.
Tuy nhiên, các trường cho biết sẽ tập trung giải quyết các thủ tục xét duyệt, công nhận tốt nghiệp.
In ấn văn bằng cho các sinh viên đạt điều kiện để tránh thiệt thòi cho những tân cử nhân khi tốt nghiệp vào năm học đặc biệt này.